Trước đó vào khoảng 7 giờ sáng ngày 25 tháng 1, khi đoàn xe ưu tiên do Cảnh sát Giao thông đang dẫn đoàn đại biểu tham dự Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 trên đoạn đường Trần Duy Hưng hướng về đại lộ Thăng Long.
Nam thanh niên trên bất ngờ điều khiển xe máy lao theo đoàn xe.
Mặc dù các lực lượng chức năng liên tục ra tín hiệu yêu cầu dừng xe, thế nhưng nam thanh niên trên đã không chấp hành, tiếp tục chạy xe với tốc độ cao, sau đó bỏ chạy.
Nhận được phản ánh, phòng cảnh sát giao thông đã trích xuất camera.
Nhanh chóng tìm ra danh tính của nam thanh niên và mời lên làm việc.
Tại cơ quan công an, nam thanh niên trên đã thừa nhận vi phạm, đồng thời cam kết không tái phạm.
Phòng Cảnh sát Giao thông đã lập biên bản xử phạt theo luật định.
Qua vụ việc trên, Phòng Cảnh sát Giao thông khuyến cáo người dân khi tham gia giao thông.
Đặc biệt là trong thời gian diễn ra Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Cần tuân thủ nghiêm theo hướng dẫn phân luồng của lực lượng chức năng.
Và tiếp theo, chương trình xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Bản tin nhịp sống 24/7. Kính thưa quý vị, Công an phường Tân Chánh Hiệp, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh vừa phát hiện hơn 4.000 nón bảo hiểm giả thương hiệu Nón Sơn tại căn nhà số 945/8 Nguyễn Ảnh Thủ, tổ 1, khu phố 8, phường Tân Chánh Hiệp do Ninh Thiện Thạch sinh năm 1993, quê Lâm Đồng, trú tại địa chỉ trên.
Thuê để làm nơi ở và kinh doanh.
Tại thời điểm kiểm tra, bên trong căn nhà ba tầng lầu chứa đầy mũ bảo hiểm.
Một số đã được đóng gói cẩn thận.
Đáng nói, tổ công tác phát hiện Thạch đang kinh doanh nón bảo hiểm.
Có gắn tem hợp quy chuẩn, cụm logo, đuôi da, nhãn giấy và khóa.
Có biểu tượng giống nhãn hiệu nón sơn.
Tuy nhiên tất cả đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Số hàng này được bán thông qua mạng xã hội.
Qua kiểm đếm, có tới hơn 4.200 nón bảo hiểm giả tại cơ sở này.
Theo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông sẽ làm giảm 42% nguy cơ tử vong.
và giảm đến 69% các thương tích ở vùng mặt và đầu.
Do vậy, người tiêu dùng cần phải ý thức được rằng.
Nên lựa chọn và mua những sản phẩm mũ bảo hiểm của những đơn vị uy tín.
Để đảm bảo sự an toàn cho chính mình và người thân.
Ngày 27 tháng 1 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Tân An.
Tỉnh Long An cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 4 đối tượng để tiếp tục điều tra.
Đề nghị truy tố trước pháp luật về hành vi cố ý gây thương tích.
Bốn đối tượng gồm Nguyễn Thanh Hải, tức Hải Me, sinh năm 1990.
Ngụ ấp Rạch Chanh, xã Lợi Bình Nhơn, thành phố Tân An.
Đoàn Văn Trường sinh năm 1992, ngụ ấp Tân Vinh, xã Tân Hòa Thành.
Huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang.
năm đối tượng gồm võ trọng hiếu sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám ngụ ấp một xã an thái trung
Huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Nguyễn Hoàng Giang sinh năm 1991, ngụ ấp Kinh Văn Phòng, xã Tân Hòa.
Huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An.
Trước đó ngày 16 tháng 1 năm 2021, Hồ Thị Thanh Thủy sinh năm 2000.
Ngụ ấp 1 xã An Thái Trung, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Cùng ba người bạn đang ngồi nhậu tại nhà một người bạn trên đường Mai Bá Hương.
Phường 5 thành phố Tân An thì Võ Trọng Hiếu, chồng của Thủy.
Đến tìm gọi Thủy về nhưng Thủy tránh mặt.
Sau đó Hiếu điện thoại cho ba đối tượng Hải, Trường, Giang.
Mang theo hai mã tấu đến nhà trên đường Mai Bá Hương, phường 5, thành phố Tân An.
Tại đây đối tượng Hải dùng mã tấu chém nhiều nhát làm anh Phạm Công Khánh.
Sinh năm 1995, ngụ ấp Nhân Thuận, xã Nhân Thạnh Trung, thành phố Tân An.
Bị đứt lìa bàn tay trái.
Sau khi gây án, các đối tượng nhanh chóng trốn thoát.
Qua 24 giờ tập trung lực lượng điều tra truy xét, công an thành phố Tân An đã làm rõ bắt 4 đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Ngày 27 tháng 1, Công an phường 4, thành phố Trà Vinh cho biết hiện đang củng cố hồ sơ xử lý.
Cao Hoàng Phong, 19 tuổi, ngụ khóm 4, phường 1, thành phố Trà Vinh.
Do có hành vi tàn trữ vũ khí thô sơ.
Trước đó, qua tin báo của quần chúng, công an phường 4 thành phố Trà Vinh.
Phối hợp cảnh sát cơ động Bộ Công an tiến hành kiểm tra.
Nhà anh T, ngụ ấp 5 phường 4 thành phố Trà Vinh.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện Phong cùng một người bạn đang tàng trữ.
Một cây giáo bằng kim loại dài hơn 2 mét, một cây dao dài gần 1 mét.
Một cây kiếm bằng kim loại.
Công an phường 4 đã lập biên bản sự việc và mời Phong về cơ quan làm rõ.
Tại cơ quan công an, bước đầu Phong khai nhận đến nhà anh Tê ngủ nhờ.
Số hung khí trên được Phong mua ở chợ Trà Vinh và nhặt ở bờ kè sông Long Bình.
Với ý định phòng thân, khi có mâu thuẫn sẽ mang ra sử dụng.
Được biết, Phong có tiền sự về hành vi đánh nhau gây thương tích.
Bị công an phường 3 thành phố Trà Vinh xử phạt hành chính.
Vào tháng 3 năm 2020, Phong dùng hung khí đâm người khác bị thương.
Và đang được công an thành phố Trà Vinh thụ lý điều tra, chưa có kết luận vụ án.
Kính thưa quý vị, đạp xe đạp tập thể dục mỗi buổi sáng là cách mà nhiều người dân lựa chọn.
Để tăng cường sức khỏe, nhưng không vì thế mà dẫn đến vi phạm luật giao thông.
Gây mất an toàn giao thông cho mình và cho người khác.
Sau một thời gian dài tuyên truyền, nhắc nhở, nhưng tình trạng người đi xe đạp vi phạm vẫn liên tục diễn ra.
Để chấn chỉnh hành vi này, Cảnh sát giao thông, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã mạnh tay xử lý những trường hợp vi phạm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tuyến vành đai Phạm Văn Đồng nối từ thành phố Thủ Đức về quận Bình Thạnh và quận Phú Nhuận.
Là một trong những tuyến đường lý tưởng cho các hoạt động đi xe đạp tập thể dục vào sáng sớm.
Tuy nhiên, thay vì đi vào làn đường dành cho xe hai bánh thì nhiều người lại đạp xe vào làn đường dành cho ô tô.
Bị lập biên bản xử phạt, đa số người dân đã nhận thấy lỗi của mình.
Công an làm cái vấn đề này rất là tốt.
Tại vì cái vấn đề tại vì chạy buổi sáng mà ra ngoài đường xe hơi thì đồng ý nó thoáng và dễ chạy nhưng mà lại là nguy hiểm.
Nên cái phân làn vô chạy trong xe hai bánh thì đúng hơn.
Thì cái này là một cái bài học để rút kinh nghiệm.
Lần sau tôi có tập thể thao, tôi cũng chạy vô đường trong, đường có xe hai bánh, hay hơn là chạy ngoài đường có xe hơi.
Một số người cũng cho rằng khi tham gia giao thông, xe đạp đã được trang bị đèn nhấp nháy cảnh báo.
Tuy nhiên, theo lực lượng cảnh sát giao thông thì điều này là chưa đủ và có sự chủ quan.
Bởi việc lưu thông vào thời điểm rạng sáng là đặc biệt nguy hiểm.
Đây là thời điểm chưa đủ ánh sáng để quan sát một cách tốt nhất và toàn diện nhất.
Thậm chí không loại trừ có lái xe ô tô buồn ngủ, do đó tai nạn giao thông có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Qua đây là răn đe nhắc nhở để cho những.
Không chỉ nhắc các lỗi như lấn tuyến vào làng xe ô tô, đi vào đường cấm.
Nhiều người điều khiển xe đạp còn bất chấp nguy hiểm.
Mà ngang nhiên vượt đèn đỏ như thế này trong gần một giờ đồng hồ từ 5 giờ đến 6 giờ sáng.
Cảnh sát giao thông đội tuần tra dẫn đoàn thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sát công an tp hcm.
Đã tiến hành kiểm tra, lập biên bản xử lý 13 trường hợp xe đạp đi vào làng ô tô, đi vào đường cấm.
Tạm giữ ba xe đạp, phạt tại chỗ 10 trường hợp với tổng số tiền 1.900.000 đồng.
Tương đương 100.000 đồng một trường hợp.
Theo Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian phục vụ Tết Tân Sửu, từ 21 tháng Chạp năm Canh Tý đến mùng 10 Tết Tân Sửu.
Các tuyến xe buýt có trợ giá chỉ ngưng hoạt động duy nhất vào chiều 30 Tết.
Tuy nhiên thì vẫn có 5 tuyến xe buýt do đặc thù riêng vẫn hoạt động đến 17 giờ.
Để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Từ mùng 1 đến mùng 10 Tết Canh Tý năm 2020, các tuyến xe buýt có trợ giá sẽ hoạt động trở lại.
bắt đầu lúc tám giờ sáng và kết thúc lúc mười bảy giờ
do đối tượng tổng thống của tân sửu
Đối tượng sinh viên, học sinh và công nhân được nghỉ dài ngày dịp Tết Nguyên Đán.
Ngành vận tải hành khách công cộng dự báo tỷ lệ sinh viên sử dụng xe buýt sẽ giảm khoảng 70.
Vì thế dự kiến toàn thành phố sẽ giảm khoảng 55.714 chuyến so với ngày thường.
Đó là các tuyến như bến xe Chợ Lớn, Đại học Nông Lâm, bến xe quận 8 Thủ Đức.
Đại học Quốc gia Bến xe miền Tây, Lê Hồng Phong, Đại học Quốc gia.
Bến xe Chợ Lớn, Đại học Giao thông Vận tải.
Trong số này có 7 tuyến sẽ tạm ngưng hoạt động trong thời gian Tết như.
Tuyến Đại học Bách khoa Đại học Quốc gia, tuyến Bến Thành Đại học Quốc tế.
Bến Thành Đại học Tôn Đức Thắng, cầu Long Kiển, Phú Túc Đại học Nông Lâm.
Ngoài ra, ngành vận tải công cộng thành phố dự kiến sẽ tăng 400 chuyến trên một số tuyến xe buýt.
Trong mùa phục vụ Tết Tân Sửu cho các lộ trình tỏa đến các khu vui chơi giải trí trọng điểm.
Như công viên văn hóa Đầm Sen, khu du lịch văn hóa Suối Tiên, Thảo Cầm Viên thành phố.